Việc đẩy mạnh hoạt động nghiên cứu khoa học đã đặt ra yêu cầu tăng cường bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ trong doanh nghiệp này.
Song, sở hữu trí tuệ vốn là lĩnh vực phức tạp, đòi hỏi doanh nghiệp phải thiết lập được cơ chế quản trị hiệu quả.
Thông qua hỗ trợ của chương trình phát triển tài sản trí tuệ, còn gọi là chương trình 68.
Doanh nghiệp đã bước đầu thiết lập được những nền tảng căn bản của một hệ thống bảo hộ tài sản trí tuệ.
Chúng tôi là lần đầu tiên được tham gia cái chương trình.
Thế cho nên là cũng có còn một số gặp một số khó khăn.
Cho nên cũng muốn đề nghị Bộ Khoa học và là Cục Sở hữu trí tuệ là hỗ trợ chúng tôi một số việc.
Thứ nhất là cử các chuyên gia có kinh nghiệm trong vấn đề quản lý sở hữu trí tuệ.
Để là giúp chúng tôi là trong công tác tổ chức quản lý.
Đặc biệt là như là xây dựng cái nội quy, quy chế, như hệ thống văn bản.
Việc xây dựng và bảo vệ tài sản trí tuệ ngày càng trở thành nhu cầu và đòi hỏi bức thiết trong các doanh nghiệp.
Đặc biệt trong bối cảnh hội nhập, đứng trước những rủi ro của việc mất thương hiệu, nhãn hiệu trên thị trường.
Doanh nghiệp buộc phải xây dựng những chiến lược phát triển tài sản trí tuệ cho riêng mình.
Chú trọng một là mình phát triển cái thương hiệu của mình.
Và thứ hai nữa là bảo vệ cái chất lượng để tăng cái phát triển mở rộng ra phạm vi quốc tế.
Và giữ vững cái uy tín của mình về cái chất lượng sản phẩm.
Xây dựng nên cái chiến lược để bảo vệ thương hiệu của mình.
Mà còn thúc đẩy cái sáng tạo của các doanh nghiệp trong sáng tạo và xây dựng, phát triển, bảo hộ cái thương hiệu của mình.
Để kích thích xây dựng nên những cái đổi mới, những cái sáng tạo nhiều hơn nữa để đóng góp cho cộng đồng và xã hội.
Bộ Khoa học Công nghệ khẳng định.
Sở hữu trí tuệ.
Không chỉ là vấn đề cấp thiết mà còn là vấn đề chúng ta đang có nhiều khó khăn cần được giải quyết.
Theo đó, để phát triển kinh tế xã hội, đưa Việt Nam trở thành quốc gia đổi mới sáng tạo, thì vấn đề này ngày càng quan trọng hơn.
Bộ Khoa học Công nghệ phối hợp với Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đang xây dựng cái chiến lược sở hữu trí tuệ quốc gia cho giai đoạn.
30, gồm có các cơ quan quản lý nhà nước, các cái cơ quan liên quan đến việc thực thi quyền sở hữu trí tuệ.
Rất mong muốn sở hữu trí tuệ được lan tỏa đến nhiều giới, nhiều ngành.
Trên cơ sở đó, chúng ta từng bước một đem sở hữu trí tuệ đến với hoạt động đổi mới sáng tạo.
Đến với doanh nghiệp và từng bước một xây dựng cái văn hóa tôn trọng quyền sở hữu trí tuệ trong cộng đồng trong nước của chúng ta.
Chiến lược quốc gia sở hữu trí tuệ 2018-2030 liên quan đến vấn đề quản lý.
Thực thi công nghệ, nhân lực với mục tiêu để phát huy tài sản sở hữu trí tuệ ở Việt Nam.
Ngày càng lớn mạnh, mang lại lợi ích cho quốc gia.
Qua đó sẽ tăng cường khai thác tài sản trí tuệ, đưa tài sản trí tuệ trở thành một trong những nguồn lực quan trọng.
Góp phần vào sự tăng trưởng của doanh nghiệp và nền kinh tế.
Thưa luật sư Nguyễn Thanh Hà, trong bối cảnh hội nhập hiện nay thì việc mà phải có một chiến lược quốc gia về sở hữu trí tuệ có thực sự cần thiết không ạ?
Tôi nghĩ là rất là cần thiết bởi các lý do sau.
Thứ nhất là Việt Nam thì so với lại các cái quốc gia khác mà có cái điều kiện kinh tế xã hội cũng gần gần tương đương như Việt Nam.
Ví dụ như Trung Quốc thì chúng ta biết là Trung Quốc cũng đã có cái chiến lược quốc gia về sở hữu trí tuệ cách đây hàng chục năm.
Bên cạnh đó thì nhìn sang các cái quốc gia bên cạnh, ví dụ như Campuchia thì chúng ta cũng biết là họ đã xây dựng cái chiến lược quốc gia về sở hữu trí tuệ từ những năm hai nghìn.
Có nghĩa là trước chúng ta mà hiện nay thì ở Việt Nam mới bắt đầu là chính phủ mới giao cho Bộ Khoa học Công nghệ là chủ trì để xây dựng cái chiến lược quốc gia về sở hữu trí tuệ đến năm hai nghìn.
Thì tôi nghĩ là về thời gian là còn tương đối muộn.
Thứ hai nữa là Việt Nam hiện nay thì đang ký kết các cái hiệp định thương mại song phương và đa phương thì bao giờ cũng kèm theo về các cái điều khoản về bảo hộ cái sở hữu trí tuệ.
Và càng ngày thì các cái điều khoản về sở hữu trí tuệ nó càng được nâng cao hơn.
Thế vì vậy mà chúng ta phải có cái chiến lược để chúng ta có cái cơ sở đàm phán.
Thứ ba nữa là chúng ta hiểu là việc bảo hộ sở hữu trí tuệ thì nó là một cái công cụ rất là quan trọng trong việc thúc đẩy cái hoạt động sáng tạo.
Và từ đó góp phần vào thúc đẩy cái hoạt động phát triển kinh tế xã hội.
Thì tôi nghĩ là trong cái bối cảnh hiện nay.
Việc chính phủ giao cho Bộ Khoa học Công nghệ.
Và từ đó Bộ Khoa học Công nghệ chỉ đạo Cục Sở hữu trí tuệ trong việc là xây dựng chiến lược quốc gia về lĩnh vực sở hữu trí tuệ.
Tôi thấy là cần thiết.
Và với tư cách là một luật sư về sở hữu trí tuệ hành nghề.
Thì tôi nghĩ là chúng tôi cũng đón nhận những cái tin như thế một cách rất là vui mừng.
Và mong muốn là cái chiến lược quốc gia này nó sẽ là một chiến lược thực tiễn.
Và giúp cho cái việc là thúc đẩy khoa học.
Sáng tạo và thúc đẩy cho cái hoạt động sở hữu trí tuệ của Việt Nam.
Nó tiệm cận với lại các cái trình độ của các cái quốc gia ở trong khu vực và trên thế giới.
Vâng ạ, vậy thì mục tiêu của chiến lược quốc gia về sở hữu trí tuệ là gì ạ?
Trọng tâm của cái chiến lược quốc gia này đó là đề ra những cái mục tiêu.
Những cái chiến lược và những cái hành động cụ thể cũng như là hành động chiến lược.
Trong lĩnh vực sở hữu trí tuệ đến năm hai nghìn.
Của Việt Nam và cái mục tiêu của cái chiến lược cũng như là nội dung của chiến lược này.
Mong muốn đó là đưa sở hữu trí tuệ thành một cái công cụ để phục vụ cho cái hoạt động phát triển.
Đặc biệt là trong cái giai đoạn 4.0 và trong cái giai đoạn là Việt Nam đang hội nhập vào nền kinh tế thế giới.
Bên cạnh đó thì quan điểm mới của chính phủ cũng như là Bộ Khoa học Công nghệ là.
Muốn là xây dựng một cái chiến lược quốc gia không chỉ là để trên giấy.
Mà một cái chiến lược quốc gia phải thực sự là nền tảng cũng như là kim chỉ nam.
Cho hướng dẫn về các cái hoạt động về sở hữu trí tuệ và dựa vào đó thì các cái cơ quan chức năng.
Ví dụ như là Cục Sở hữu trí tuệ hoặc là Cục Bản quyền tác giả là những cơ quan xác lập quyền.
Hoặc là những cái cơ quan về thực thi quyền như là thanh tra hay là cảnh sát kinh tế hoặc là quản lý thị trường.

hình ảnh của việt nam
không phải là một quốc gia

sở hữu trí tuệ một cách phổ biến nữa
Này thì.
sở hữu trí tuệ này
có sự gắn kết như thế nào
Với chiến lược phát triển khoa học công nghệ.
giai đoạn hai nghìn mười một tới hai nghìn hai mươi
Hiện nay thì.
Chúng ta đã xây dựng được.
Cái chiến lược quốc gia.
Về phát triển khoa học công nghệ.
Giai đoạn 2011 đến 2015.
Trong khoa học công nghệ thì.
Lĩnh vực sở hữu trí tuệ.
Là một cái lĩnh vực cũng là then chốt.
Vì vậy mà chúng ta lại phải có.
Một cái chiến lược quốc gia về sở hữu trí tuệ.
Để thúc đẩy cái chiến lược quốc gia.
Về phát triển khoa học công nghệ.
Cho nó đầy đủ và toàn diện.
Thì tôi nghĩ là.
Cái chiến lược này.
Thì nó phải bám sát.
Về cái mục tiêu của cái chiến lược.
Phát triển khoa học công nghệ.
Thứ hai là.
Chiến lược về sở hữu trí tuệ.
Thì mong muốn là.
Đóng góp cho cái sự phát triển.
Của cái cộng đồng doanh nghiệp.
Đặc biệt là lĩnh vực.
Doanh nghiệp đổi mới sáng tạo.
Và nó thúc đẩy cái hoạt động chiến lược quốc gia.
Về khoa học công nghệ.
Làm sao Việt Nam có nhiều.
Cái thành quả đầu tư là các cái sáng chế.
Là các cái kiểu dáng công nghiệp.
Nó thể hiện một cái trình độ phát triển.
Khoa học của từng quốc gia.
Nói về những cái vấn đề.
Của sở hữu trí tuệ.
Thì chúng ta có.
Những cái vấn đề như là.
Về độc quyền.
Rồi là cản trở.
Đổi mới sáng tạo.
Của các doanh nghiệp.
Chiến lược quốc gia.
Về sở hữu trí tuệ.
Cần phải có những giải pháp.
như thế nào
Để không làm gia tăng.
Cái tình trạng này.
Tôi nghĩ là.
Đấy là một cái câu hỏi.
Tương đối là hay.
Bởi vì trong cái điều kiện.
Cái hoàn cảnh của Việt Nam.
Chúng ta biết là.
Chúng ta nếu mà.
Xây dựng một cái chiến lược quốc gia.
Về sở hữu trí tuệ.
Mà nó không phù hợp.
Ví dụ như là.
Quá là.
Thì nó cũng sẽ hạn chế.
Cái việc tiếp cận.
Cái nguồn tri thức.
Của nước ngoài.
Những nguồn tri thức phát triển.
Thì cái chiến lược quốc gia.
Về sở hữu trí tuệ này.
Ngoài cái việc là.
Xây dựng cái chiến lược.
Để Việt Nam.
Và sáng tạo.
Có nhiều cái thành quả hơn.
Và bên cạnh đó là.
Thực thi một cách nghiêm ngặt hơn.
Chống lại những hành vi vi phạm.
Thì chúng ta cũng có.
Cái chiến lược.
Để làm sao mà.
Giúp cho các cái nhà.
Nghiên cứu của Việt Nam.
Có thể tiếp cận được.
Các cái công nghệ mới.
Trong cái chiến lược quốc gia.
Phải giải quyết.
Rất nhiều các cái nhiệm vụ cụ thể.
Trong đó có việc khai thác.
Các cái dữ liệu.
Về sáng chế.
Mà thế giới.
Người ta đã nghiên cứu rồi.
Thì trong cái chiến lược quốc gia này.
Hỗ trợ được.
Các cái nhà nghiên cứu.
Các cái nhà sáng chế.
Tiếp cận được.
Cái dữ liệu đó.
Ví dụ như chúng ta.
Được cái nguồn tri thức đấy.
Là rất tốt.
Cho cái hoạt động thúc đẩy.
Cái hoạt động sáng tạo.
Cũng chống cái việc.
Là độc quyền.
Đặc biệt là.
Những cái sáng chế.
Mà của phương Tây.
Của những cái quốc gia phát triển.
Thì tôi nghĩ là.
Có nhiều giải pháp.
Thì tôi chỉ nêu.
Một cái ví dụ đấy.
Để khán giả truyền hình.
Cũng có thể hiểu được.
Ông có thể.
Phân tích thêm.
Những định hướng.
cũng như là
Những cái chương trình.
Khoa học công nghệ.
Liên quan tới vấn đề.
Sở hữu trí tuệ không?
Tôi chỉ có một số.
Các cái kiến nghị.
Để làm sao mà.
Cái đề án này.
Nó có hiệu quả hơn.
Ví dụ như là.
Đối với cái lĩnh vực.
Sở hữu trí tuệ.
Mà thuộc cái thẩm quyền.
Quản lý của.
Bộ Khoa học Công nghệ.
Mà ở đây là.
Cục Sở hữu trí tuệ chẳng hạn.
Tôi nghĩ là.
Trong cái đề án.
Chúng ta cần phải.
Có những cái biện pháp.
Nâng cao hơn nữa.
Cho cái việc là.
Các cái nhà.
Hoặc là cho những cái người nộp đơn.
Có thể là đơn giản hóa.
Cái thủ tục.
Bằng cách là.
Xây dựng cái hệ thống.
Nộp đơn điện tử.
Bên cạnh đó thì.
Về chất lượng.
Cục Sở hữu trí tuệ.
Làm sao mà.
Cái quá trình.
Nó một cách nhanh chóng hơn.
Bởi vì hiện nay.
Thì chúng tôi biết là.
Chúng tôi là những người.
Mà đi nộp đơn.
Cho khách hàng.
Chúng tôi thấy là.
Có một cái.
Số lượng đơn.
Rất là lớn.
Cần phải cải thiện.
Làm sao mà nâng cao.
Cái chất lượng.
Thẩm định đơn.
Của những cái chuyên gia.
Trong Cục Sở hữu trí tuệ.
Và đầu tư thêm.
Cũng như là.
Đặc biệt là công nghệ thông tin.
Để thúc đẩy.
Cái việc là cấp.
Cái văn bằng.
Thứ ba nữa là.
Trong cái đề án này.
Cái cơ quan.
Đặc biệt là Cục Sở hữu trí tuệ.
Thì phải là.
Một cái cơ quan.
Cái hoạt động sáng tạo.
Bằng cách là.
Cho người dân.
Hiểu được hệ thống.
Cũng như là.
Thân thiện hơn.
Trong cái hoạt động.
Thứ tư nữa là.
Cái chỉ số.
Của một quốc gia.
Thì nó được.
Bằng cái số lượng.
Cái sáng chế.
Mà các cái nhà.
Sáng chế Việt Nam.
Các cái doanh nghiệp Việt Nam.
Nộp được vào.
Và được cấp.
Không những nhà chỉ.
Ở Việt Nam.
Hệ thống quốc tế.
Thì đối với.
Việt Nam hiện nay.
Cái số lượng đó.
Tương đối là.
Thì Bộ Khoa học Công nghệ.
Với tư cách là.
Cơ quan quản lý.
Ở trung ương.
Về hoạt động.
Khoa học công nghệ.
Làm sao mà.
Trong đề án.
Sử dụng được.
Cái công cụ.
Về sở hữu trí tuệ.
Để thúc đẩy.
Cái hoạt động sáng tạo.
Và cái thành quả.
Hữu hiệu nhất.
Của hoạt động sáng tạo.
Đó là các cái đơn sáng chế.
Ở trên Việt Nam.
Và quốc tế.
Các cái đơn đó.
Thì được nộp rồi.
Được cấp văn bằng bảo hộ rồi.
Phải được thương mại hóa.
Có nghĩa là.
Đem được cái sáng chế đó.
Vào với đời sống.
Cho đời sống.
Và đem lại được cái giá trị.
Cho những doanh nghiệp.
Và cho nhà sáng chế.
Và thúc đẩy.
Cái hoạt động.
Của xã hội.
Và thúc đẩy.
Cái hoạt động.
Của nền kinh tế.
Thì tôi nghĩ là.
Cái chiến lược.
Nó phải giải quyết.
Được những vấn đề.
Cụ thể như thế.
Vâng, rất nhiều.
Những giải pháp.
Được đưa ra.
Hy vọng rằng.
Trong thời gian tới.
Khi mà chiến lược quốc gia.
Về sở hữu trí tuệ.
Được ban hành.
Thì chúng ta sẽ.
Tăng cường được việc.
Khai thác tài sản trí tuệ.
Để có thể biến.
Tài sản trí tuệ.
Trở thành những nguồn lực.
Thúc đẩy sự phát triển.
Của nền kinh tế.
Một lần nữa.
Thì xin được cảm ơn.
luật sư nguyễn thanh hà
với những phân tích
Trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn.
chương trình câu chuyện hội nhập
Đến đây cũng xin được nói.
Lời chào tạm biệt.
Theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.